Thưa quý vị, nhắc đến tình làng nghĩa xóm là nhắc đến truyền thống tốt đẹp của người dân Việt Nam.
Mà ở đó đủ đầy sự gắn kết, sự sẻ chia chân thành và yêu thương trong cuộc sống hàng ngày của người dân.
Ở mỗi xóm, mỗi làng. Đặc biệt là càng trong khó khăn hoạn nạn thì nghĩa xóm tình làng lại càng được phát huy.
Thể hiện rõ tinh thần tương thân tương ái, sẵn sàng chia sẻ giúp đỡ lẫn nhau.
Mới đây thì hình ảnh hàng trăm người dân xã Thượng Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Chung tay vặt lông gà giao bán giúp gia chủ trong vụ việc 8.000 con gà bị ngạt khí vì quạt thông gió bị cháy đột ngột.
Tiếp tục là minh chứng cho thấy truyền thống của dân tộc Việt Nam vô cùng tốt đẹp.
Một nét đẹp mộc mạc dung dị không thể nhầm lẫn với bất kỳ một dân tộc nào trên thế giới.
Ngày 9 tháng 7, nghe tin 8.000 con gà của ông Phố bị chết ngạt.
Người dân trong làng bảo nhau tập trung đến làm giúp.
Người vặt lông, người mổ gà, mỗi người một việc làm cho đến tận khuya.
Bên cạnh đó, để giúp chủ trại giảm thiểu mất mát, chính quyền địa phương đã thông báo trên loa phát thanh.
Để người dân, doanh nghiệp đến hỗ trợ và giải cứu.
Kết quả đã bán được gần 5.000 con, số còn lại đã tiến hành tiêu hủy để giữ vệ sinh môi trường.
Sau những hình ảnh trên được đăng tải, nhiều người xót xa, thương cảm với chủ trang trại.
Bởi trong chớp mắt đã trở thành trắng tay.
Bên cạnh đó, nhiều người cũng hết sức cảm động.
Trước sự ấm áp của tình làng nghĩa xóm đối với chủ trang trại.
Rất trân trọng sự hỗ trợ của bà con, thể hiện tinh thần đùm bọc quý báu của nhân dân ta.
Hành động quá đẹp và ấm lòng người.
Trong khó khăn mới biết lòng người, chung tay giảm thiểu tối đa thiệt hại cho chủ trang trại.
Chúc bà con mạnh khỏe và bình an.
Tình làng nghĩa xóm là đây chứ đâu.
Trước đó ngày 15 tháng 6 vừa qua.
Hàng trăm người cũng đã đến mua cá giúp chàng trai khuyết tật bị mất hai tay Nguyễn Doãn Mão.
Ở xã Thạch Sơn, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh. Khi.
2,5 tấn cá của anh bị chết ngạt do máy sụp khí oxy trong hồ đột ngột dừng hoạt động.
Thậm chí có những người ở xa hàng chục cây số cũng đến tận nơi giúp chủ hồ giảm bớt thua lỗ.
Câu chuyện về tình làng nghĩa xóm giúp người lúc khó khăn hoạn nạn đã khiến cộng đồng mạng xúc động.
Chúc em may mắn, mọi người luôn ở quanh em.
Nhìn thấy sự chia sẻ khó khăn của người dân thật ấm lòng, niềm vui luôn ở quanh ta.
Chúc mọi người luôn hạnh phúc.
Nghị lực phi thường của chàng trai tật nguyền và những tấm lòng nhân ái.
Giữa thời đại mạng xã hội, nhiều thông tin độc hại lan truyền thì vẫn nhờ đó mà lan truyền được nhiều câu chuyện tốt đẹp như vậy.
Thật vui vì nhiều người đã đến chia sẻ với bạn ấy.
Chúc bạn và mọi người gặp nhiều niềm vui và sức khỏe trong cuộc sống.
Bán anh em xa, mua láng giềng gần hay hàng xóm tối lửa tắt đèn có nhau là những câu ca dao quen thuộc của người dân Việt Nam.
Và càng khó khăn hoạn nạn, tình làng nghĩa xóm lại càng được phát huy mạnh mẽ.
Từ cơn lũ bất ngờ tràn về khiến hàng nghìn con da cầm bị chết cuốn trôi, đến những trận sét đánh làm chết trâu bò.
Đều thấy hình ảnh giải cứu của hàng xóm láng giềng, góp phần giảm bớt khó khăn cho người gặp nạn.
Lúc hoạn nạn mới thấy tình làng nghĩa xóm quan trọng đến nhường nào.
Quá tuyệt vời, cuộc đời chỉ cần có thế, thật vui và xin chân thành cảm ơn những tấm lòng hào hiệp và nhân lên nữa tình làng nghĩa xóm trong cuộc sống này.
Người nông dân vốn đã khổ, lại lệ thuộc nhiều vào thời tiết. Lúc thiên tai dịch bệnh ập đến, không có hàng xóm giúp đỡ, làm sao vượt qua được.
Tuy nhiên, xã hội ngày càng thay đổi, đô thị hóa ngày càng mở rộng cũng tạo ra khoảng cách nhất định giữa những người hàng xóm nơi phố thị.
Cộng đồng mạng cho rằng thay vì đóng cửa, đóng tình người, rất cần sự thay đổi, cởi mở hơn với những người hàng xóm để có được những mối quan hệ tốt.
Dù ở khu phố hay khu trung cư thì tình cảm yêu mến giữa những người sống lân cận nhau vẫn cần được duy trì.
Bởi không ai có thể sống cô độc một mình mà không cần ai giúp đỡ.
Nói gì đi nữa, dù ở đâu hay trong môi trường nào thì cái tình giữa người với người vẫn là điều quan trọng và cần được phát triển.
Người ta nói rồi, bán anh em xa, mua láng giềng gần. Người thân mà ở xa nhiều khi cũng không bằng hàng xóm bên cạnh đâu. Ở phố hay ở quê, hàng xóm đều quan trọng.
Trong thời đại ngày nay? Hãy chia sẻ với chúng tôi trên trang fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.